Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã trao 100 con bò giống sinh sản với tổng giá trị gần 1,5 tỷ đồng.
Cho các hộ nghèo và cận nghèo tại huyện Hàm Yên và huyện Yên Sơn.
Từ nguồn vốn hỗ trợ của Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Tuyên Quang, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành quy định quản lý bò cái giống.
Trong thời gian nuôi tối đa không quá 4 năm, hộ nhận vay bò phải trả lại một con bê cái.
Từ 12 tháng tuổi trở lên, đủ tiêu chuẩn giống cho ban thực thi cấp xã.
Con bê này sau đó sẽ tiếp tục được cho vay luân chuyển tới hộ nghèo khác bằng hình thức vay bò trả bê.
Hoạt động thiết thực này sẽ giúp các hộ nghèo, cận nghèo, vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Từng bước thoát nghèo.